Tức là những cái người mà ngồi trong hội đồng giám khảo phải là người mà không có tác phẩm dự thi.
Thì chúng ta đành chấp nhận một ban giám khảo như vậy.
Cũng theo dư luận của báo chí ấy, một số ý kiến cho rằng.
Những cái bất cập của nhiều kỳ cuộc liên hoan lần trước.
Nó vẫn có thể lặp lại ở trong cái liên hoan sân khấu cải lương này.
Ví dụ như là bệnh thành tích chẳng hạn.
Và nó thể hiện ra ở cái chuyện là có khá nhiều gương mặt.
Từ soạn giả cho đến đạo diễn, cho đến nhạc sĩ, cho đến thiết kế sân khấu.
Một người có thể làm nhiều vở.
Và chính vì thế mà nó dẫn tới một cái tình trạng mà.
Gần như là cái sự độc diễn của một số người.
Thì liệu nó có thể hiện ở cái liên hoan này không ạ?
Cái tình trạng một đạo diễn, một tác giả, một họa sĩ, một nhạc sĩ.
Tức là những thành phần sáng tạo chính.
Mà tham gia sáng tạo ở nhiều địa phương và nhiều đơn vị.
Điều đầu tiên phải khẳng định.
Họ là những người tài năng.
thì mới được mời nhận được một cái tình trạng
Đúng rồi, chắc chắn.
Còn cái người mời ấy,
Tức là các địa phương ấy, các đơn vị ấy,
Họ chưa thật sự tỉnh táo.
Trong việc cân nhắc mời ekip sáng tạo.
Ở cái chỗ là như thế này.
Với một cái thời gian gấp rút như thế.
Không thể 9F được.
Đương nhiên chính vì vậy.
Nó sẽ có những tác phẩm.
Có những vở diễn.
Nó không đạt được như mong muốn.
Cái khiếm khuyết này.
Là ở các địa phương và các đoàn, các đơn vị nghệ thuật.
Họ không thực sự tin.
Họ chưa thực sự tin vào.
Khả năng của chính sáng tạo.
Của đơn vị mình.
Của địa phương mình.
Cho nên cứ mời.
Mời chỗ khác thì nó dẫn ra một tình trạng như thế này.
Các kỳ liên hoan trước và trong liên hoan lần này.
Nhiều vở na ná giống nhau.
Vì do một người làm.
Vì do một ekip làm chứ mình không nói một người nhé. Do.
Do một ekip làm.
Cho nên nhiều vở nó có na ná giống nhau.
Và chất lượng nó cũng na ná như nhau.
Nó làm triệt tiêu.
Cái bản sắc của từng địa phương.
Của từng đơn vị nghệ thuật một.
Mà cái này.
Tôi cũng đã nhiều lần.
Nói chuyện gọi là trà dư tửu hậu với các đơn vị địa phương.
Khi đến với các đơn vị địa phương.
Thì tôi có nói rồi, tại sao các bạn không mạnh dạn mời?
Nhiều đoàn có đạo diễn đàng hoàng nhưng không mời.
Đấy là do gì?
Do cơ quan quản lý của địa phương đó.
Nhiều khi các đơn vị cũng nói là gì?
Bọn em cũng muốn là mời lắm.
Nhưng lãnh đạo trên thì bảo là không.
Cái tâm lý đi thi ấy.
Thì đoàn nào cũng mong được giải.
Nghệ sĩ nào đi thi cũng mong được giải.
Bởi vì nó sinh ra cái cuộc thi nó sẽ có người thắng người thua, nó sẽ có được và mất.
Nó sẽ phải có giải thưởng.
Thì cái khát khao ấy tôi nghĩ rằng là cũng là một cái điều.
Nó rất chính đáng, nó rất chính đáng.
Và miễn là thế này.
Cái khát khao đấy mình phải làm thế nào để mình tiến đến nó.
Tức là mình làm thế nào mình đạt được cái mục đích ấy thì mình phải.
Mình phải cố gắng lao động nghệ thuật, nỗ lực hết mình và sáng tạo hết mình.
Để mình đạt được điều đó trong vinh quang.
Thì sẽ vô cùng hạnh phúc đối với người nghệ sĩ.
Thế thôi, còn lại thì.
Với các tỉnh thì nói thật là còn một cái tâm lý này nữa này.
Nó cũng là cái cơ chế nữa.
Ví dụ như là đi thi mà bây giờ đầu tư cho đi thi.
Thì trước khi đi thi thì là cũng.
Phải được hứa hẹn nọ kia.
Thì nếu như mà được một chút gì trở về thì.
Thì còn có cái tiếng nói với cái địa phương đó.
Để gìn giữ cũng khổ lắm, tôi nói thật.
Nghĩ cũng nan giải.
Là bây giờ về nếu mà không được cái gì.
Đầu tư cho đi về.
Xong rồi là hình dung là trong mắt mọi người là.
Là cái thành tích không có.
Nó lại liên quan đến cái việc là.
Tồn tại hay không tồn tại nữa kìa.
Điều mà tôi quan tâm hơn nữa.
Qua liên hoan này thì có thể là chúng ta sẽ nhìn thấy rất nhiều cái chuyện.
Của sân khấu cải lương trong hiện tại.
Ví dụ như là người ta nói đến cái sự thiếu thốn về mặt kinh phí dàn dựng.
Thì đã đành.
Nói tới cả cái thiếu trong cái.
Ekip sáng tạo.
Người ta thấy là.
Trong 32 vở diễn.
Của Liên hoan sân khấu cải lương toàn quốc lần này.
Thì có khá nhiều vở là kịch bản cũ.
Phải chăng đấy nó là một cái để nói rằng là.
Cái khâu soạn giả.
Cái khâu kịch bản.
Cũng đang rất thiếu.
Tôi lấy ví dụ như là Thái hậu Dương Vân Nga là vở quá cũ rồi.
Bến nước Ngũ Bồ cũng là vở cũ lắm rồi.
Chiếc áo thiên nga của chị dựng hình như cũng là vở được dàn dựng rồi đúng không ạ?
Cái kịch bản được dàn dựng rồi.
Chu trình là 3 năm một lần.
Tham gia liên hoan.
Nhưng hiện nay đã lâu rồi, đã thành một cái thói quen rồi.
Thành như một cái nếp mà.
Ở các đơn vị rồi.
Khi đến sát ngày.
Có liên hoan hội diễn.
Thì mới gấp rút.
Đi lựa chọn kịch bản.
Đi tìm ekip sáng tạo và dàn dựng tác phẩm.
Cho nên nhiều tác phẩm.
Nó không được, chưa được chín.
Nó còn sổi.
Nhiều đơn vị.
Diễn viên chưa thuộc.
Nhân vật của mình.
Chưa thuộc nhân vật của mình.
Cho nên là lên sân khấu nó có những cái mà.
Cũng khá là nhiều.
Và đấy là một thực trạng.
Thực trạng đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là để tránh cái tình trạng đó.
Thì các cơ quan quản lý.
Là gì? Các cái vở diễn hàng năm là những vở sẽ đi tham gia.
Liên hoan cuộc thi.
Te vei ne.
Khi anh làm những vở đó nó có thời gian được biểu diễn nhiều.
Thời gian được phục vụ nhân dân nhiều.
Vì cái nghề.
Biểu diễn là gì?
Là nghề tương tác với khán giả.
Và mỗi một đêm diễn.
Họ có thể nghệ sĩ người ta có thể rút kinh nghiệm.
Qua cái phản ứng của khán giả.
Để cho cái nhân vật của mình, cái vai của mình.
Nó được hay hơn.
Khi tham gia.
Liên hoan đạo diễn.
Thì cái nhân vật đấy nó.
Nó đầy đặn hơn.
Tôi rất là.
Thích cái ý kiến của anh Kỳ.
Về cái việc này.
Thực ra thì.
Bản thân tôi đã thực hiện cái điều này rồi.
Cái lộ trình 3 năm một lần hội diễn thì chúng ta đã nhìn thấy.
Từ 2015 đến 2018.
Khi tôi giành huy chương vàng cho vở Vua Thánh Triều Lê.
Ở Bạc Liêu ấy.
Thì ngay lập tức khi trở về.
Khi tôi dựng vở là ngay lập tức tôi đã chuẩn bị.
Cái tâm thế cho 2018 rồi.
Để tôi dựng 2016.
hai nghìn mười sáu một vở hai nghìn mười bảy một vở
Và 2018 một vở.
Cho đến khi bắt đầu đi thi thì chúng ta lại lựa chọn trong ba cái vở đó.
Cái gì nó tốt nhất.
Để mà chúng ta đưa đi cái gì.
Nó phù hợp nhất để chúng ta đưa đi liên hoan.
Một phần nữa là chúng ta chuẩn bị cho những nghệ sĩ.
Nghệ sĩ trẻ.
Là những nghệ sĩ mà bắt đầu là có những cái lấp lánh của tài năng.
Thì từ cuộc thi tài năng trở về chúng ta đẩy vào.
Những cái cuộc thi lớn.
Thì bắt đầu đưa vào những cái tác phẩm đó.
Và khi lựa chọn thì chúng ta cũng lựa chọn.
Để làm thế nào vừa đảm bảo được cái.
Chất lượng của tác phẩm.
Lại vừa có cơ hội.
Cho các nghệ sĩ.
Được tham gia.
Được thể hiện mình và đặc biệt là những nghệ sĩ trẻ.
Về các nghệ sĩ biểu diễn trong cái liên hoan lần này.
Tôi may mắn được xem rất nhiều vở diễn.
Tôi thấy là.
Ví dụ như là các cái nghệ sĩ của các cái đoàn công lập ấy.
Và các đoàn ngoài công lập.
Thì nó lại có một cái này này.
Các cái đoàn ngoài công lập.
Thì có rất nhiều những ngôi sao nữa.
Ngoài những cái khát vọng.
Của những cái người nghệ sĩ mà.
Họ có một khát vọng được.
Được làm nghề.
Được đứng trên một cái sân chơi chuyên nghiệp.
Và được thể hiện mình.
Thì lại có rất nhiều những ngôi sao.
Ngôi sao tên tuổi của cải lương.
Trở thành những cái người nghệ sĩ.
Chính của trong các cái tác phẩm.
Của các đoàn ngoài công lập.
Với một cái đoàn ngoài công lập.
Họ tự bỏ kinh phí ra để đi thi.
Họ tự tập luyện với nhau.
Nhưng chính tên tuổi của những nghệ sĩ đấy.
Lại góp phần rất quan trọng.
Cho cái tác phẩm.
Và cho cái sự sống còn của cái tác phẩm đấy.
Các vở diễn đều.
Đi vào đời sống.
Và đều có.
Nhiều cơ hội để đi biểu diễn phục vụ được. Tiếp cận thị trường được.
Tiếp cận thị trường được.
Tức là về kể cả về.
Cái vở diễn.
Kể cả về nội dung tư tưởng.
Cả về hình thức biểu diễn.
Kể cả về các nghệ sĩ.
Nó không bị.
Cái mục tiêu.
Là chỉ để tham gia liên hoan.
Cái đấy là cái rất rõ.
Chính vì vậy.
Của các đơn vị ngoài công lập ấy.
Ở trong thành phố Hồ Chí Minh ấy.
Chủ yếu là trong thành phố Hồ Chí Minh thôi.
Thì họ đầu tư.
Vì này, vì họ bỏ tiền túi ra mà.
Đã gọi là bỏ tiền túi.
Mà đã đầu tư.
Tức là phải thu lại vốn.
Thì cái mục đích thu lại vốn.
Gọi là chính đáng.
Và đáng trân trọng.
Muốn thu lại được vốn.
Thì là gì?
Là phải phục vụ được đông đảo.
Và họ đầu tư theo hướng đó.
Đấy là một cái điều đáng mừng.
Và vì vậy.
Họ mới quy tụ nhiều ngôi sao.
Để tham gia vào cái vở diễn đó.
Tôi thấy rằng là.
Khâu tổ chức.
Hội đồng giám khảo.
Hay tất cả những tác phẩm.
Mà các nghệ sĩ dự thi.
Đều chung một cái nỗi niềm.
Là đau đáu.
Với cái bộ môn nghệ thuật.
sân khấu cao
Và nó như những cơn sóng ngầm.
Và nó vẫn còn.
Nồng nàn những cái niềm đam mê.
Cháy bỏng trong mỗi người nghệ sĩ.
Và tôi nghĩ rằng là.
Cái điều đó là cái điều mà chúng ta.
Chúng ta mừng và chúng ta đáng quý nhất.
Cố gắng làm thế nào.
Mà từ liên hoan này chúng ta nhận được.
Ra những điều đã làm được.
Và chưa làm được.
Để làm thế nào?
Mà từ đó chúng ta rút ra.
Những cái bài học cho mình.
Cho đồng nghiệp của mình.
Chúng ta học tập đồng nghiệp.
Và nhìn thấy những cái được chưa được.
Của chính mình và đồng nghiệp.
Để từ đó mà làm thế nào cùng nhau ấy.
Chúng ta phải cùng nhau cơ.
Cùng nhau để làm thế nào nuôi dưỡng cái niềm đam mê ấy.
Vượt qua mọi khó khăn.
Để làm thế nào mà cho sân khấu cải lương.
Nó tồn tại và phát triển.
Đây là mong muốn của tôi.
Qua chia sẻ của hai vị trong cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thì có thể nói rằng.
Với Liên hoan sân khấu cải lương toàn quốc.
Thì từ cái khâu tổ chức cho đến ban giám khảo.
Cho nên ekip sáng tạo.
Rõ ràng là nó có rất nhiều vấn đề.
Mà chúng ta cần phải xem xét.
Cần phải nhìn lại để mà có thể có những cái điều chỉnh tốt hơn.
Trong các kỳ liên hoan sau.
Tuy nhiên, tôi cũng chia sẻ với ý kiến của chị Hoàng Quỳnh Mai.
Nghệ sĩ ưu tú Đỗ Kỷ.
Ở một điểm là rõ ràng là qua cái liên hoan này.
Chúng ta nhìn thấy một cái nỗ lực.
Của các đơn vị kể cả trong hoặc ngoài công lập.
Trong cái việc tiếp cận với thị trường.
Tiếp cận với khán giả.
Đi dựng vở không chỉ để đi thi.
Mà sẽ để biểu diễn.
Cho nó cái đời sống tiếp tục.
Sau khi một cuộc liên hoan nó kết thúc.
Và đấy chính là một trong những cái dấu hiệu.
Theo tôi, ở trong thời điểm này.
Trong rất nhiều cái khó khăn của sân khấu cải lương.
Ta nhìn thấy nó như là một dấu hiệu tích cực.
Và nó đem lại niềm tin.
Rằng sau 100 năm.
Thì cải lương sẽ còn có thể phát triển tiếp tục nữa. Vâng.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị.
Đã tham gia và chia sẻ ý kiến của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.